Thế nhưng trên thực tế tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước vẫn xảy ra một số vụ cướp ngân hàng.
Đối tượng cướp có hành vi rất manh động, liều lĩnh và gây hoang mang cho dư luận, gây mất trật tự an toàn xã hội, ảnh hưởng đến hoạt động giao dịch của các ngân hàng.
Vâng, như chúng ta đã thấy là tất cả những vụ cướp ngân hàng thì đối tượng cướp khó có thể thoát tội, thường bị bắt giữ ngay sau đó.
Vậy tại sao thì các vụ cướp ngân hàng vẫn xảy ra? Đây là chủ đề được cư dân mạng bàn luận sôi nổi khi liên tiếp các vụ cướp ngân hàng xảy ra trong thời gian gần đây.
Một người cầm súng giả và bom giả xông vào dọa bắn nhân viên ngân hàng Sacombank ở thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, cướp 1,7 tỷ đồng nhưng bị cảnh sát và bảo vệ khống chế.
Còn tại Thái Nguyên, một người đàn ông đội mũ, đeo khẩu trang, sử dụng một vật giống súng xông vào ngân hàng.
Hiếp nhân viên để cướp tiền cũng bị bắt giữ ngay sau đó ít giờ.
Tất cả các vụ cướp ngân hàng trước nay đều được khẩn trương điều tra, sớm truy tìm ra thủ phạm.
Trên mạng xã hội, nhiều cư dân mạng tỏ lòng khâm phục, gửi gắm niềm tin tới các chiến sĩ công an sớm bắt được tội phạm, tìm lại tài sản bị cướp.
Chúc mừng các chiến sĩ công an, mưu trí, dũng cảm đã nhanh chóng bắt được tên cướp. Đề nghị khen thưởng cho các chiến sĩ tuyệt vời của nhân dân.
Chưa đầy 24 giờ đã bắt được.
Phải nói là quá nể.
Nhanh gọn, hy vọng các tên cướp nên đọc báo trước khi quyết định đi cướp ngân hàng.
Ở Việt Nam, hầu như vụ cướp ngân hàng hay tiệm vàng nào cũng đều bị bắt.
Cảnh sát Việt Nam rất giỏi trong việc phá án.
Cướp ngân hàng biết là khó thoát nhưng vẫn làm liều. Cảm ơn các đồng chí công an đã xử lý kịp thời.
Đáng chú ý, một số đối tượng gây án chủ yếu chưa có tiền án tiền sự, không có việc làm hoặc việc làm không ổn định.
Nợ nần, khó khăn về kinh tế.
Các vụ cướp thường xảy ra vào thời điểm lượng khách tại phòng giao dịch, chi nhánh ngân hàng ít, nhân viên mất cảnh giác, những nơi còn sơ hở trong công tác bảo vệ.
Phần lớn các đối tượng phạm tội đe dọa hoặc sử dụng vũ khí tự chế, súng, vật liệu nổ giả để uy hiếp, thực hiện hành vi cướp tài sản.
Bày tỏ tin tưởng lực lượng điều tra và phá án.
Tuy nhiên, cư dân mạng cho rằng hệ thống an ninh ngân hàng cũng cần đề cao cảnh giác, chuẩn bị sẵn sàng phương án đối phó trước các tình huống xấu, nâng cao năng lực và kỹ năng cho nhân viên bảo vệ.
Thiết nghĩ các ngân hàng cũng nên tự trang bị cho mình một kịch bản bảo vệ chuyên nghiệp để phòng những trường hợp như trên.
Các ngân hàng cần có quy trình nhận dạng khách giao dịch, đề phòng khi bị cướp sẽ dễ bắt thủ phạm.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh cho những kẻ lười lao động, thích hưởng thụ.
Người dân cũng nên cẩn trọng, nhất là sau đợt bóng đá World Cup tới đây.
Mất an ninh trật tự vào dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, đặc biệt tội phạm liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá trong dịp World Cup 2022. Mới đây, công an các đơn vị địa phương đã đồng loạt ra quân, mở cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão 2023. Theo quy luật, thời điểm cuối năm lại vào dịp tổ chức World Cup 2022, diễn biến tình hình tội phạm có nhiều phức tạp.
Bên cạnh sự chủ động tấn công chấn áp của cơ quan công an, các tổ chức cá nhân cần đề cao cảnh giác, xây dựng các phương án, kịch bản phòng ngừa.
Nhất là những lĩnh vực kinh doanh nhạy cảm như ngân hàng, tiệm vàng.
Bạn nghĩ sao về các vụ cướp ngân hàng xảy ra gần đây?
Hãy cùng chia sẻ và nâng cao cảnh giác phòng chống tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản qua fanpage.